Hôm nay 27 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên bằng hình thức trực tuyến.
Để kịp thời thông báo những nội dung quan trọng của hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Hồng Diên đã thông tin về các vấn đề chính được đưa ra thảo luận.
Tại hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, đặc biệt là về công tác nhân sự cho Đại hội 13.
Đồng chí cũng nhấn mạnh về 7 điểm bất cập trong công tác cán bộ Đại hội 12.
Và đưa ra ba nguyên nhân chủ yếu của các bất cập này là nhận thức chưa đúng của các đại biểu.
Hệ thống quy chế còn thiếu chặt chẽ và quan trọng nhất, đánh giá cán bộ vẫn là khâu rất khó.
Những hạn chế còn chậm được khắc phục.
Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã đề nghị Ban Tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên tập trung tuyên truyền về 5 nội dung lớn.
Trong đó tập trung vào hai nội dung chính là tiếp tục tuyên truyền Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, tuyên truyền kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.